Giá vàng hôm nay tăng mạnh chạm mức cao nhất trong 8 tháng.
Giá vàng SJC hôm nay, ngày 18 tháng 2 đã duy trì đà tăng khoảng 50 đến 400 nghìn đồng một lượng tại hầu hết các cửa hàng.
Trên thế giới, giá vàng cũng tăng và chạm mức cao nhất trong 8 tháng.
Giá vàng thế giới hôm nay ngày 18 tháng 2, tính đến đầu giờ sáng giờ Việt Nam.
Đang giao dịch quanh ngưỡng 1.882 USD một ounce, tăng 12 USD so với phiên giao dịch liền trước.
Giá vàng hôm nay tiếp tục tăng khi thị trường tiếp nhận nhiều thông tin về một cuộc tấn công của Nga vào Ukraine có thể sắp xảy ra.
Hãng Reuters đưa tin một cuộc tấn công của Nga và Ukraine có thể xảy ra và các nhà ngoại giao Mỹ đang thay đổi kế hoạch công tác của họ.
Theo đó, giới đầu tư lo ngại căng thẳng Nga và Ukraine gia tăng có thể làm cho thị trường rơi vào hỗn loạn.
Thế nên họ hướng dòng tiền trú ẩn và kinh doanh lại quý. Giá vàng hôm nay có động lực để lao lên.
Mặt khác, giới đầu tư tài chính cũng bán tháo.
Phiếu khiến thị trường chứng khoán Nhật Bản, châu Âu nhuốm màu đỏ, kéo theo giá cổ phiếu tại phố Wall giảm rất mạnh.
Theo đó, một phần của dòng tiền từ chứng khoán đã chuyển dịch vào thị trường vàng, giá vàng hôm nay tăng dữ dội là đương nhiên.
Mặt khác, lãi suất trái phiếu Mỹ từ 2,03 một năm xuống còn 1,97% một năm.
Sức khỏe của đồng USD ổn định cũng giúp củng cố đà tăng trưởng của giá vàng hôm nay.
Trước khi mở cửa phiên sáng nay, giá vàng SJC vẫn duy trì đà tăng của đầu phiên.
Tăng thêm từ 50.000 đồng một lượng đến 400.000 đồng một lượng tại các cửa hàng.
Trong đó, giá vàng SJC tại tập đoàn Doji tăng nhiều nhất, khoảng 400 đồng một lượng ở cả hai chiều mua và bán so với phiên liền trước.
Giá vàng SJC tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn được điều chỉnh tăng 50.000 đồng một lượng ở cả hai chiều mua và bán.
Tập đoàn Phú Quý và hệ thống PNG, giá vàng đồng loạt tăng 100.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Trong khi đó, chiều mua vào tăng 100.000 đồng một lượng tại tập đoàn Phú Quý.
nhưng tăng 200 đồng một lượng tại hệ thống PNG.
Tại Bảo Tín Minh Châu, giá vàng trong nước cũng tăng 100.000 đồng một lượng ở chiều bán ra và 90.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Quy đổi theo giá USD của ngân hàng Vietcombank là 22.930 đồng, giá vàng thế giới tương đương 52,10 triệu đồng một lượng.
Thấp hơn 11,1 triệu đồng một lượng so với mức vàng trong nước.
Giá vàng tăng sốc khi diễn biến Nga, Ukraine căng thẳng hơn.
Áp lực lạm phát gia tăng và mối quan hệ giữa Nga và Ukraine vẫn căng thẳng khiến giá vàng tăng vọt, vượt ngưỡng 1.900 USD một ounce.
Trong nước, mới đầu ngày, giá đã tăng 150 250 nghìn đồng một lượng.
Cập nhật lúc 8 giờ 45 phút ngày 18 tháng 2, doanh nghiệp lớn tại Hà Nội niêm yết giá vàng miếng SJC tại 62,7 đến 63,42 triệu đồng một lượng. Ở.
Hai chiều mua và bán, tăng 150.000 đồng một lượng ở chiều mua và tăng 250.
đồng một lượng ở chiều bán so với phiên chiều qua ngày mười bảy tháng 2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá thu mua tương đương Hà Nội nhưng chiều bán ra là 63,4 triệu đồng một lượng.
Tăng 150 đồng một lượng ở chiều mua và 250 đồng một lượng ở chiều bán.
Chênh lệch mua bán khá cao, lên tới 700 đến 720.000 đồng một lượng.
Trên thị trường thế giới, lúc 7 giờ 45 phút sáng nay ngày 18 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Giá vàng giao ngay trên Kitco tăng 3,9 USD lên tới 1.903,1 USD một ounce.
Giá vàng thế giới đang ở mức cao nhất trong 8 tháng khi các nhà đầu tư tìm đến vàng như là kênh trú ẩn.
Trong bối cảnh lạm phát tăng cao và căng thẳng giữa Nga và Ukraine trở nên tồi tệ hơn.
Nhiều nhà phân tích nhận định giá vàng sẽ tiếp tục tăng giá trong thời gian tới.
Và có thể thử ngưỡng 1.923 USD một ounce.
Ông Philip Schreiber, chuyên gia từ hãng Blue Light Future nói với Kitco.
Có nhiều yếu tố khiến giá vàng tăng như tình hình địa chính trị căng thẳng.
Lạm phát gia tăng, trong khi đó, cổ phiếu và tiền số đang bị bán tháo trên thị trường.
Vì nhu cầu tìm kiếm kênh an toàn tăng mạnh.
Thậm chí, ông Schreiber còn dự báo dữ liệu về kinh tế ở nhiều quốc gia đang có xu hướng giảm.
Nền kinh tế sẽ tiếp tục tăng trưởng chậm lại trong quý 2 khi Fed thắt chặt các chính sách tài khóa tiền tệ.
Ngoài những mối lo về kinh tế, căng thẳng giữa Nga và Ukraine chính là chất xúc tác.
Đẩy giá kim loại quý, do đó giá vàng chỉ đi xuống khi những căng thẳng địa chính trị hạ nhiệt.
Ông Schreiber phân tích.
Đồng quan điểm, chiến lược gia Michael Bocho của Daily FX cho biết.
USD một ounce là mốc kháng cự dành cho vàng tuần này.
Vì tuần trước, vàng đã thử ngưỡng 1.903 USD một ounce.
Nếu điều đó xảy ra, một kỷ nguyên mới sẽ được mở ra và vàng sẽ chinh phục những đỉnh cao mới.
Giải thích thêm, ông Baustro cho rằng các yếu tố khiến giá vàng tăng mạnh.
Đã hiện hữu khi lạm phát tăng nóng và tình hình địa chính trị trở nên tồi tệ hơn.
Ông Bacho nhấn mạnh, lạm phát tăng đang nóng, đó là xu hướng tăng giá đối với vàng.
Hiện tại, mối quan hệ giữa Nga và Ukraine đang rất xấu.
Điều đó khiến thị trường rối loạn và nhu cầu tích trữ vàng là kênh trú ẩn sẽ tăng cao.